Theo chỉ đạo của thành phố, chậm nhất đến tháng 6 năm 2019, tất cả các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, phường, thị xã, thị trấn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành việc kiện toàn tổ chức nhiệm vụ của một bộ phận một cửa liên thông.
Theo đó, các cơ quan đơn vị chấn chỉnh việc giải quyết thủ tục hành chính, xác lập cơ chế kiểm soát quá trình tiếp nhận giải quyết, trả kết quả, hạn chế tối đa việc người dân doanh nghiệp phải đi lại nhiều lần, khắc phục tình trạng hồ sơ trễ hạn, thực hiện nghiêm quy định về thư xin lỗi, giải quyết dứt điểm các trường hợp phản ánh, kiến nghị của người dân doanh nghiệp.
Ngoài ra, quán triệt đến từng cán bộ công chức viên chức về tình hình phát triển ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử, nắm vững các quan điểm chỉ đạo của chính phủ trong xây dựng phát triển hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số, xác định ứng dụng công nghệ thông tin là công cụ hữu hiệu hỗ trợ, thúc đẩy công tác cải cách hành chính.